Nhằm bảo vệ nhóm người có nguy cơ cao tại tp hcm, mới đây Ủy ban Nhân dân thành phố đã có kế hoạch tách riêng F trong hộ gia đình ra khỏi nơi lưu trú của người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Ubnd tp Hcm vừa phát động đợt cao điểm chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Thời gian của đợt cao điểm đến ngày 31 tháng 3 năm 2022, đối tượng là những người trên 65 tuổi có bệnh nền.
Một trong những hoạt động trọng tâm của đợt cao điểm này là tách riêng F0 trong hộ gia đình ra khỏi nơi lưu trú của người thuộc nhóm nguy cơ cao, đảm bảo giảm thiểu thấp nhất nguy cơ mắc COVID-19.
Đồng thời theo dõi, cách ly, điều trị cho người sống chung, người cùng gia đình đang bị mắc COVID-19 cho đến khi khỏi bệnh hoàn toàn mới được sống chung, tiếp tục chăm sóc người thuộc nhóm nguy cơ.
Lưu ý nếu F0 trong gia đình là trẻ em cần phải cách ly trẻ, không để tiếp xúc với người thuộc nhóm nguy cơ cao trong gia đình.
Nếu gia đình không đủ điều kiện cách ly riêng thì người nhà nên cho trẻ nhập viện các bệnh viện nhi để điều trị.
Các trường hợp trẻ dưới 12 tuổi có triệu chứng sốt nên đưa đi xét nghiệm tầm soát tại các cơ sở y tế.
Ubnd tp Hcm yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp Thủ Đức và các quận huyện thường xuyên rà soát danh sách những người thuộc nhóm nguy cơ cao chưa được tiêm vaccine để.
Tiếp tục vận động thuyết phục, tổ chức tiêm bằng nhiều hình thức nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người thuộc nhóm nguy cơ cao được tiêm vaccine.
Cải thiện khả năng đáp ứng đối với các phường xã thị trấn còn ở mức thấp, trung bình, đảm bảo người thuộc nhóm nguy cơ cao khi được phát hiện là F0 phải được sử dụng ngay thuốc Molnupiravir.
Với cách làm này, hy vọng thành phố Hồ Chí Minh sẽ cải thiện được nguy cơ tử vong đối với các đối tượng nguy cơ cao trong đợt dịch lần này.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp Hcm ngày 12 tháng 3, tổng.
Số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố được xác định theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế là 2.805 ca và có đến 6.168 ca test nhanh nghi ngờ.
Như vậy, ngày 12 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh có 8.973 ca phải cách ly, chăm sóc và điều trị.
Trong số ca xác định có 1.949 ca sàng lọc tại bệnh viện, 619 ca phát hiện tại cộng đồng do các trung tâm y tế lấy mẫu.
Ca được lấy mẫu sau khi chuyển vào cơ sở cách ly tập trung quận huyện và bệnh viện giã chiến.
Số ca mắc COVID-19 cộng dồn Bộ Y tế công bố tại thành phố Hồ Chí Minh đến nay 564.707 ca.
Trong ngày 12 tháng 3, số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 892 ca.
Tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, tầng 3 lên đến 5.650 ca.
Trong đó bệnh viện tầng 3 558 ca và 484 ca nặng có hỗ trợ hô hấp, 74 ca thở máy xâm lấn.
Số trẻ em dưới 16 tuổi đang điều trị tăng lên 377 ca.
Cộng dồn là 33.805 ca.
Và số phụ nữ mang thai đang điều trị 73 ca.
Số cộng dồn là 4.270 ca.
Tính đến hiện tại, số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung 758 ca.
Có 7 ca đang cách ly tại khu cách ly điều trị của khu chế xuất, khu công nghiệp.
Số ca cách ly tại nhà ngày 12 tháng 3 tăng lên một trăm linh.
Ngày 12 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh có một ca mắc COVID-19 tử vong kèm bệnh nền.
Tổng số ca mắc COVID-19 tử vong cộng dồn tại thành phố Hồ Chí Minh 20.450 ca.
Trước tình trạng xuất hiện ca tử vong ở những ca có bệnh nền.
Ubnd tp Hcm vừa có kế hoạch tách riêng F trong hộ gia đình ra khỏi nơi lưu trú của người thuộc nhóm nguy cơ.